Diễn đàn ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ lâm sản năm 2018, thành công, bài học, kinh nghiệm, giải pháp bứt phá năm 2019 đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng chủ trì diễn đàn, cùng dự có khoảng 600 đại biểu là đại diện các bộ, ngành trung ương, địa phương, các hiệp hội và trên 300 doanh nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Diễn đàn nhằm nhìn nhận, đánh giá những kết quả đạt được trong năm 2018 và đề xuất giải pháp thực hiện thành công chỉ tiêu năm 2019 của ngành công nghiệp chế biến, xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản Việt Nam đạt 9.382 tỷ đô la, chiếm trên 23% kim ngạch xuất khẩu của ngành nông nghiệp, giá trị xuất siêu đạt trên 7,1 tỷ đô la.
Việt Nam đã trở thành quốc gia đứng thứ năm trên thế giới, thứ hai châu Á, thứ nhất Đông Nam Á về xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Thị trường xuất khẩu gỗ, lâm sản ngày càng được mở rộng đến hơn 120 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các mặt hàng đáp ứng thị hiếu phong phú của người tiêu dùng, chủ yếu là đồ gỗ nội thất chất lượng cao, sản phẩm đồ gỗ ngoại thất.
Năm 2018, sản lượng gỗ khai thác nội địa đạt 28,45 triệu mét khối, tăng 6% so với năm 2017.
Gỗ nhập khẩu chỉ khoảng 10 triệu mét khối quy tròn.
Chất lượng nguồn nguyên liệu gỗ rừng trồng đã từng bước được nâng lên, liên kết chuỗi từ công tác chọn tạo giống, trồng, chăm sóc và quản lý bảo vệ rừng để trồng gỗ lớn khoảng 290.000 hectare.
Thực hiện quản lý rừng bền vững và cấp chứng chỉ rừng trên 220.000 hectare.
Đây là cơ sở để hình thành bản sắc riêng, niềm tự hào quốc gia, tự hào dân tộc.
Trong thời gian tới, cùng với hội nhập quốc tế và sự tham gia các hiệp định thương mại, xu hướng nguồn nguyên liệu hợp pháp trong nước ngày càng chủ động.
Sẽ tạo lợi thế cạnh tranh cho sản phẩm đồ gỗ và lâm sản xuất khẩu của Việt Nam, đồng thời duy trì được khả năng xuất siêu ở mức cao hơn.
Đây cũng là cơ sở đến năm 2019, ngành lâm nghiệp đặt mục tiêu giá trị kim ngạch xuất khẩu 11 tỷ đô la, tương ứng tăng trưởng khoảng 18% so với năm 2018.